Hà Nội thêm 3.635 ca COVID-19 mới, chỉ còn 773 F trong bệnh viện.
Sở Y tế Hà Nội cuối giờ chiều ngày 7 tháng 4 thông báo ghi nhận thêm 3.635 ca COVID-19 mới, giảm gần 400 ca so với hôm qua.
Bệnh nhân phân bố tại 386 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Long Biên 372, Hoàng Mai 242, Nam Từ Liêm 204, Hà Đông 180.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.515.520 ca.
Hiện toàn thành phố chỉ còn gần 159.000 ca COVID-19 đang điều trị, theo dõi.
Trong số này, chỉ còn 773 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại theo dõi cách ly tại nhà.
Hôm qua Hà Nội không ghi nhận ca tử vong.
Với vaccine covid mười chín, hơn 90% dân số từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội đã tiêm mũi ba nhắc lại.
Đây là số lượng tiêm bởi các trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã tại Hà Nội và các bệnh viện trung ương đóng trên địa bàn.
Từ quý 2 năm 2022, khi vaccine COVID-19 được phân bổ, Hà Nội sẽ triển khai tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thủ đô có khoảng 950 trẻ trong độ tuổi này.
Theo kế hoạch, Hà Nội phấn đấu 95% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm.
Tại cuộc họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2022 diễn ra chiều ngày 6 tháng 4.
Khi được hỏi về động thái Hà Nội quyết định cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 ở 30 quận huyện đến trường kể từ ngày 6 tháng 4, dù chưa tiêm vaccine.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Theo thống kê mới nhất, tỷ lệ học sinh tham gia học trực tiếp ở cấp tiểu học đạt trên 92%.
Cấp trung học cơ sở đạt 93,2 và cấp trung học phổ thông hơn 96.
Ông Tiến cho hay.
Tỷ lệ này cho thấy các bậc phụ huynh có sự đồng thuận cao khi để con em đi học trực tiếp.
Sáng nay khi tôi trực tiếp đi kiểm tra và trao đổi với các phụ huynh cùng các em học sinh thì thấy rằng mọi người đều rất phấn khởi.
Lý giải về việc tại sao lại tham mưu cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 đến trường ở thời điểm hiện tại.
Ông Tiến cho biết, sở đã căn cứ trên ba yếu tố.
Một là Hà Nội đã qua đỉnh dịch.
Khi dịch đang cao trào, việc để nhóm học sinh này đến trường thì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Vì học trực tiếp sẽ rơi vào tình trạng tập trung đông người ở cự ly hẹp.
Hai là khi khảo sát thì sơ bộ đã có trên 75% phụ huynh đồng ý cho con trở lại trường.
Ba là các em học sinh khối tiểu học đã nghỉ kéo dài suốt từ đầu năm học đến thời điểm hiện tại.
Trong khi đó chỉ còn 2 tháng nữa là kết thúc năm học này.
Vì vậy, việc cho học sinh trở lại trường là thời gian vàng để nhà trường củng cố ôn tập các kiến thức.
Để học sinh tiểu học bước vào kỳ thi cuối kỳ.
Về vấn đề tiêm vaccine, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đồng thời các địa phương cũng đã xây dựng kế hoạch.
Khi nào Bộ Y tế phân bổ vaccine, thành phố sẽ lập tức tổ chức tiêm cho trẻ.
Để đảm bảo an toàn cho việc học sinh đến trường, Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành hướng dẫn liên ngành.
Ông Cương khẳng định hiện các trường đều đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại trường học theo nội dung hướng dẫn.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các chính quyền thành lập các tổ hỗ trợ COVID tại trường học.
Để đảm bảo thực hiện an toàn phòng chống dịch cho các em học sinh.
Trước đó, ngày 28 tháng 3, tại cuộc họp cho ý kiến về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Phải tiêm được vaccine mới yên tâm đưa trẻ đến trường.
Nếu nhiễm SARS-CoV-2 thì cũng nhẹ và giảm thiểu rủi ro.
Tuy nhiên, đến ngày 4 tháng 4, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã có văn bản đồng ý cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 30 quận huyện thị xã.
Trực tiếp từ ngày 6 tháng 4, sau 11 tháng liên tiếp phải học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, sau khi học sinh lớp 1 đến lớp 6 các quận huyện đi học trực tiếp.
Đơn vị này sẽ cho lấy ý kiến phụ huynh làm căn cứ để có phương án đề xuất.
Ubnd tp cho trẻ mầm non đi học trở lại.
Được biết hiện Hà Nội có tổng cộng hơn 500.000 học sinh mầm non.
Trong đó khoảng 28% trường ngoài công lập.
Việc học sinh tiểu học và lớp 6 tại Hà Nội đã quay lại trường vào ngày 5 tháng 4 vừa rồi.
Đã khiến nhiều phụ huynh cũng mong.
Một thông báo tương tự cho các em trong độ tuổi mầm non.
Vào cùng ngày, tại buổi họp trực tuyến về việc triển khai công tác cho học sinh tiểu học lớp 6.
Thuộc 30 quận huyện thị xã trở lại trường học trực tiếp.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho biết.
Sẽ lấy ý kiến phụ huynh về việc đón trẻ mầm non trở lại trường.
Ông Trần Thế Cương cho biết, việc lấy ý kiến phụ huynh mầm non.
Được triển khai khi học sinh tiểu học lớp 6 đi học thông suốt.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đề nghị các phòng giáo dục và đào tạo của 30 quận, huyện, thị xã.
Sẵn sàng tâm thế, tâm lý, nhân lực, nguồn lực, điều kiện cơ sở vật chất.
Để khi có đủ điều kiện sẽ cho học sinh bậc mầm non đi học trực tiếp.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Toàn thành phố có hơn 500.000 học sinh mầm non.
Sau gần một năm, trẻ mầm non không được đến trường.
Nhiều cơ sở giáo dục phải dừng hoạt động, thậm chí có những nơi phải giải thể.
Việc đón trẻ mầm non trở lại trường cần có thời gian giả soát cơ sở vật chất.
Khu vui chơi cũng như kiện toàn đội ngũ giáo viên.
Sở cũng đề nghị các phòng giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo các nhà trường lau dọn, vệ sinh khử khuẩn phòng học, bàn ghế.
đồ dùng học tập, lên các phương án đón trẻ.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch để dạy học trực tiếp bền vững.
Trước đó, tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ chiều ngày 4 tháng.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn cho biết.
Trên 63 tỉnh, thành phố đã cho trẻ mầm non tới trường.
Còn lại duy nhất thủ đô Hà Nội.
Theo đó, trong 62 tỉnh thành cho trẻ mầm non đến trường.
Có 7 tỉnh tạm dừng một huyện hoặc một thành phố do dịch bệnh tăng nhanh.
Các địa phương nhận thấy việc đưa học sinh trở lại trường là cần thiết.
Nên đã chỉ đạo rất quyết liệt và tích cực việc này.
Nhận định về vấn đề này, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Lộ trình mở cửa trường học trở lại của Hà Nội khó có thể gây ra một đợt bùng phát dịch mới.
Phó giáo sư Dũng phân tích.
Theo quan điểm của tôi, các làn sóng dịch có tính chất quy luật.
Các nhà khoa học quốc tế đã xây dựng mô hình diễn biến dịch.
Và chúng ta cũng đã sử dụng các mô hình này để dự báo diễn biến dịch trong nước.
Việc dịch hạ nhiệt ở Hà Nội nói riêng và trên cả nước nói chung.
Ở thời điểm hiện tại là điều tất yếu.
Phó giáo sư Dũng dẫn chứng diễn biến dịch cũng giống như dao động của con lắc.
Cụ thể, trong quá trình con lắc dao động, nó sẽ thu hẹp dần biên độ.
Phó giáo sư Dũng nói, tình hình dịch cũng như vậy.
Sau khi đạt đỉnh và đi xuống, nó vẫn sẽ tiếp tục có sự biến động.
Nhưng xu hướng chung là vẫn sẽ đi xuống nữa.
Việc ngày càng có nhiều học sinh được đến trường sẽ không đảo ngược được quá trình này.
Chuyên gia này cũng nhấn mạnh rằng khi dịch đã hạ nhiệt.
Việc cho trẻ em đi học là điều rất quan trọng và hiện không có nguy cơ lớn.
Đương nhiên, khi mở cửa lại trường học.
Các cơ sở giáo dục cần thực hành nghiêm các nguyên tắc chống dịch cơ bản.
Phó giáo sư Dũng chỉ ra, trên thực tế tại nước ta.
Có những lúc dịch tay chân miệng khiến hơn 100 trẻ tử vong.
Con số này còn cao hơn số trẻ tử vong do COVID-19.
Ở thời điểm hiện tại, nhưng trường học vẫn mở cửa.
Đương nhiên, chúng ta có những lý do để thận trọng.
Khi mở cửa lại trường học đối với dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại đã không còn nguy cơ lớn đối với trẻ đến trường.
Vừa qua, trẻ em ở nhà mắc COVID-19 rất nhiều.
Vì thành phố nới lỏng các hoạt động.
Số ca nhiễm trong cộng đồng cũng tăng cao khi người lớn mắc bệnh lây cho trẻ.
Nếu trẻ đến trường và thực hiện các biện pháp.
Phòng dịch tốt, có tổ chức.
Thì nguy cơ lây nhiễm chưa chắc cao hơn so với trẻ khi ở nhà.
Hiện nay chúng ta đã chuyển từ chiến lược.
Zero Covid sang giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Chuyển từ cấm đoán, cấm các hoạt động, cấm đi lại.
Sang kiểm soát rủi ro.
Cụ thể đó là khi cho trẻ đến trường, nếu trẻ bị F.
Thì sẽ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đối với trẻ đó, lớp học đó.
Mở cửa đồng bộ nhưng cũng.